Tại Gia Lai, nhằm chia sẻ với các em học sinh, đặc biệt là học sinh vùng biên giới còn nhiều khó khăn.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh đã triển khai chương trình Nâng bước em đến trường bằng việc quyên góp ngày lương của các cán bộ chiến sĩ.
Chương trình đã giúp cho nhiều học sinh vùng biên giới vơi bớt nỗi lo khi bước vào năm học mới.
Đã bước sang tuổi 11, nhưng năm nay cô bé Rơ Ma Miên chỉ bước vào lớp 2.
Nhà nghèo, cha mất sớm khiến việc học của em phải dừng lại giữa chừng.
Thế nhưng cô bé vẫn chưa thôi khao khát sẽ được tiếp tục đến trường học chữ.
Mơ ước của Miên đã được chắp cánh khi bước vào năm học này.
Miên đã nhận được học bổng từ chương trình Nâng bước em đến trường do Bộ đội Biên phòng Gia Lai trao tặng.
Nhà khó khăn quá nên cháu nó nghỉ học để đi nhặt điều.
Nhờ các chú bộ đội xuống động viên mua quần áo rồi cho tiền, cho sách vở.
Nên năm nay cháu tiếp tục đi học.
Từ đó cháu cũng chăm chỉ học giỏi và được tặng nhiều giấy khen.
Chương trình Nâng bước em đến trường được Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Gia Lai.
triển khai từ tháng năm năm hai nghìn mười năm
Bên cạnh hỗ trợ học bổng, các chiến sĩ biên phòng còn tổ chức phụ đạo.
Tạo động lực cho các em tự tin đến lớp.
Với việc cán bộ chiến sĩ đóng góp tiền lương hàng tháng.
Đến nay, Bộ đội Biên phòng tỉnh Gia Lai đã giúp đỡ cho 44 em học sinh.
Ở các xã biên giới và 4 em học sinh là con em kiều bào.
Ở ngoại biên thuộc nước bạn Campuchia đang học tại Gia Lai.
Ngoài 500.000 đồng mỗi tháng, các em còn được hỗ trợ sách, vở, quần áo.
Cũng như được các cán bộ chiến sĩ đưa đến trường với các em ở xa.
Và khi vào thời tiết khó khăn.
Với sự quan tâm đó thì các em học sinh được hỗ trợ một số cái loại học bổng.
Để giúp cho các em đến trường và qua đó thì cùng tạo động lực cho các em.

Khi có chủ trương và cái chương trình đó nên cán bộ.
những đóng góp tuy không quá lớn lao nhưng đó là tình cảm

Quá lớn lao, nhưng đó là tình.
Góp phần xây dựng thế trận lòng dân nơi biên giới ngày càng vững chắc hơn.